Những ngày qua, một văn bản của Trung tâm Dịch thuật và Khoa học Công nghệ thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Gửi Tri cục Thủy lợi tp hcm về việc giới thiệu người có khả năng cầu mưa nhưng chưa kiểm chứng.
Đã và đang gây xôn xao trên mạng xã hội.
Sau câu chuyện trên, các chuyên gia thời tiết đều bày tỏ quan điểm rằng đây là chuyện thiếu khoa học và nực cười.
Sự việc bắt đầu từ một văn bản có nội dung muốn giới thiệu về một người biết cầu mưa.
Cụ thể, trong văn bản, tiến sĩ Nguyễn Hoàng Điệp giới thiệu đang là giám đốc Trung tâm Dịch thuật, Dịch vụ Văn hóa và Khoa học Công nghệ.
Đồng thời hiện là giảng viên thỉnh giảng cao cấp của ba trường đại học và nguyên là phó viện trưởng Viện Nghiên cứu và Ứng dụng Tiềm năng Con người.
Thông qua văn bản, ông Điệp muốn giới thiệu về trường hợp của ông Lê Minh Hoàng, sinh năm 1967, ngụ thành phố Hà Nội, với Chi cục Thủy lợi thành phố Hồ Chí Minh.
Nội dung văn bản nêu rõ, sau hai lần gặp gỡ trực tiếp, ông Lê Minh Hoàng nhờ CTCS giới thiệu ông với các tỉnh phía Nam bởi có khả năng cầu mưa hiệu quả.
Ông Điệp cũng nêu khả năng cầu mưa của ông Lê Minh Hoàng chưa được kiểm chứng.
Ông cho biết rất xót xa, dằn vặt về việc nạn hạn hán, thất bát mùa màng của một số tỉnh phía Nam, thế nên đã giới thiệu về ông Lê Minh Hoàng.
Như vậy, theo ông Điệp, nếu quả thực ông Minh Hoàng có khả năng kỳ diệu ấy, thì đất nước sẽ gặp phúc.
Và các tỉnh phía Nam đang gặp hạn được cứu hạn.
Xong một lần nữa, đơn vị xin nhấn mạnh, ông Lê Minh Hoàng có khả năng cầu mưa được hay không thì đơn vị chưa khẳng định và phủ định.
Trước sức ảnh hưởng của vụ việc, mới đây, khi trả lời phóng viên, tiến sĩ Nguyễn Hoàng Điệp xác nhận văn bản trên đúng là do cơ quan của ông gửi đi.
Ông Điệp cũng giới thiệu bản thân nguyên là Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Ứng dụng Tiềm năng Con người.
Sau mới về công tác tại Trung tâm Dịch thuật, Dịch vụ Văn hóa và Khoa học Công nghệ, Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam.
Theo tiến sĩ Điệp, ông Lê Minh Hoàng có đến gặp ông nhiều lần nhờ giới thiệu với các tỉnh phía Nam đang bị hạn hán.
Tiến sĩ Điệp cũng cho hay, đơn vị đã nghiên cứu về tài liệu thế giới ở Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và các vùng Ai Cập trước đây, đã có những người cầu mưa được.
Còn khả năng của ông Hoàng có làm được điều ấy hay không thì phải qua thực tiễn, đơn vị chưa kiểm tra.
Trong văn bản, đơn vị đã nói.

Tuy nhiên, đội ngũ nghiên cứu cũng rất sốt ruột là các tỉnh miền Nam gặp hạn hán.
Do vậy, mới giới thiệu về các tỉnh thành cho ông Hoàng vào kiểm chứng.
Về trường hợp của ông Lê Minh Hoàng, một lần nữa, tiến sĩ Nguyễn Hoàng Điệp khẳng định.
Bản thân không biết ông Hoàng có năng lực cầu mưa hay không, muốn biết thì phải qua kiểm chứng thực tế.
Tuy vậy, vị tiến sĩ này vẫn nuôi hy vọng, nếu thực sự người này có năng lực ấy thì rất tuyệt vời.
Trên thế giới đã có nhiều trường hợp, như ở Ấn Độ có những vùng mà người ta tập yoga đến tầng thứ 7, thứ 8.
Tập trung năng lượng thì cũng có khả năng siêu phàm.
Về phía người được nhắc đến trong văn bản là ông Lê Minh Hoàng.
Khi nói về lý do được tiến sĩ Nguyễn Hoàng Điệp ký văn bản giới thiệu về người có khả năng cầu mưa.
Cho thành phố Hồ Chí Minh nhưng chưa kiểm chứng. Ông Hoàng cho rằng.
Ông chỉ là công dân bình thường, không có tư cách pháp nhân, thế nên cần nhờ đến các đơn vị giới thiệu mình.
Ông bày tỏ, nhiều người muốn làm điều tốt nhưng không đúng pháp luật.
Vì thế, ông muốn chính thống nên mới xin giấy giới thiệu.
Ông Lê Minh Hoàng cho biết, công việc chủ yếu thường ngày của ông là thợ mộc.
Ngoài công việc thường ngày thì ông có khoảng 20 năm nghiên cứu độc lập trong lĩnh vực biến đổi khí hậu.
Ông cho biết đã từng cầu mưa cho Hà Nội, Lâm Đồng cùng một số tỉnh thành và đã có kết quả.
Đồng thời, ông thông báo mình chuẩn bị vào thành phố Hồ Chí Minh.
Mục đích chuyến đi lần này là để giúp cho người dân đỡ vất vả.
Ông Hoàng cho hay.
Ông chỉ quan tâm đến chuyện làm gì cho bà con bớt khổ.
Ngoài ra, ông khẳng định trước đây đi cầu mưa, chỗ nào ông đi cầu cũng được.
Trong vòng 4 ngày sau là có mưa.
Chia sẻ với báo Thanh Niên, ông Hoàng cho biết.
Ông muốn trình bày với Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh là tiến hành cầu mưa ngay.
Không sẽ thiệt hại về kinh tế.
Ông sẽ vào giúp.
Mưa không thống nhất là 3 hay 4 ngày, có lúc là vài tiếng sau mưa.
Cơ bản là lòng khát khao của người dân địa phương ở đấy.
Càng muốn mưa nhanh bao nhiêu thì mưa càng đến nhanh bấy nhiêu, chứ không nhất thiết.
Thông thường, ông có ghi chép, nếu các cơ quan chức năng cần thiết.
Ông sẽ đưa ghi chép cho, tự khắc tới ngày mưa nhanh nhất bao nhiêu giờ, chậm nhất bao nhiêu giờ.
Về ý kiến cho rằng việc cầu mưa rất phi lý ở thời điểm Nam Bộ đang nắng nóng đỉnh điểm.
Theo ông Hoàng, ông chỉ đặt vấn đề cầu mưa để giúp người dân.
Còn chuyện mọi người có tin hay không, ông không quan tâm.
Trái với kỳ vọng của tiến sĩ Nguyễn Hoàng Điệp và ông Lê Minh Hoàng.
Liên quan đến văn bản giới thiệu trên, bà Lê Thị Xuân Lan.
Nguyên Phó trưởng phòng dự báo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ khẳng định.
Bà không tin việc cầu sẽ có mưa, đó là chuyện buồn cười, không có tính khoa học.
Theo đó, khi trả lời VTC News, bà Lan bày tỏ.
Tôi hỏi ngược lại là có ai tin không?
Ai tin bây giờ cầu khấn thì sẽ có mưa không và không có thiên tai?
Có nơi xảy ra lũ lụt, nơi thì nắng nóng, tuyết rơi dày, làm sao có thể cầu khấn mà được như ý.
Tôi cho rằng người này đang.
Đánh vào tâm lý của mọi người là khao khát cơn mưa để hạ nhiệt khô hạn và nắng nóng.
Ông ấy tự cho bản thân có quyền cầu mưa.
Đấy là chuyện xa xưa rồi, không thể xảy ra trong cuộc sống hiện đại.
Đồng thời, bà Lan lý giải, mưa là hiện tượng về vật lý khí quyển.
Phải có đủ những điều kiện liên quan đến hoàn lưu khí quyển.
Nhiệt khối không khí tích tụ lại mới tạo được mưa.
Để có được mưa vô cùng phức tạp, bây giờ hơi nước tích tụ lại thành mây.
Nhưng mây cũng chưa chắc mưa được, phải có động lực chuyển động lên xuống.
Vị chuyên gia nêu, thực tế Nam Bộ đang ở cuối mùa khô.
Dục dịch có thể có mưa, không cầu thì mưa vẫn xảy ra nếu đủ điều kiện.
Trong đó, bà đặc biệt nhấn mạnh, nếu cầu khấn mà thành thật.
Thì trên thế giới đâu có đói nghèo.
Đây là câu chuyện rất buồn cười, nó không có thật nhưng lại làm mọi người bị hoang mang.
Hoàn toàn không có cơ sở khoa học.
Cùng quan điểm với bà Lan, ông Lê Đình Quyết.
Trưởng phòng dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ cho biết.
Dưới góc độ khoa học, thời tiết chưa thể có mưa ngay.
Ban ngày trời nắng nóng, khô hạn còn tiếp diễn.
Nếu có thực hiện công nghệ làm mưa nhân tạo cho Tây Nguyên hay Nam Bộ vào lúc này cũng rất khó thành công.
Tuy vậy, về những năng lượng siêu nhiên thì tôi không có kiến thức, không luận bàn.
Trường phòng dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ thông tin thêm.
Thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Nam Bộ nói chung.
Hình thế thời tiết tác động đó là trên cao áp cao Tây Thái Bình Dương.
Khống chế khu vực Nam Trung Bộ, dưới tầng thấp, áp thấp nóng phía Tây hoạt động mạnh.
Lấn về phía đông nam, làm cho cả khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên, Nam Bộ đều nằm trong trường phân kỳ.
Lượng ẩm từ biển cũng không thuận đẩy vào đất liền.
Do đó, thời tiết chủ đạo ban ngày trời nắng nóng.
Do vậy, cá nhân ông không tin ông Hoàng cầu mưa được.
Qua ghi nhận, những ngày qua, tình trạng nắng nóng xuất hiện trên diện rộng ở Nam Bộ.
Cụ thể, ngày 20 tháng 3, nắng nóng xuất hiện trên diện rộng.
Có nơi nắng nóng gay gắt ở miền Đông Nam Bộ và cục bộ ở miền Tây Nam Bộ.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ, cao nhất là Biên Hòa, Đồng Nai, 37,8 độ C.
Theo Cơ quan Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ cho biết.
El Nino gần như đã kết thúc, từ tháng 4 đến tháng 6 là giai đoạn trung tính.
Và từ tháng 6 đến tháng 8 có khả năng chuyển sang La Nina.
Như vậy, có thể thấy El Nino gần như kết thúc sớm hơn khoảng một tháng.
So với những dự báo của các cơ quan khí tượng thế giới trước đó.
Đây là điều đáng mừng đối với những nơi đang trải qua nắng.
Nóng gay gắt, trong đó có khu vực Nam Bộ của Việt Nam.
Theo các chuyên gia khí tượng, hiện nay Nam Bộ cũng đang dần đi đến những ngày cuối.
Của thời kỳ nắng nóng đỉnh điểm trong mùa khô.
Tuy nhiên, mùa khô vẫn còn kéo dài đến đầu tháng 5.
Từ nay đến thời điểm đó, vẫn xảy ra tình trạng nắng nóng và nắng nóng gay gắt ở một số nơi.
Trong suốt 3 tuần qua, nắng nóng gay gắt diện rộng ở Nam Bộ đã khiến nước bốc hơi nhiều.
Độ ẩm không khí đang tăng và hình thành các đám mây rông nhiệt.
Sau đó, trong những ngày cuối tháng 4, nắng nóng kết.
Với độ ẩm trong không khí cao, gây nên tình trạng oi bức rất khó chịu.
Các ổ mây rông cũng xuất hiện ngày càng nhiều hơn.
Khiến các cơn mưa trái mùa có khả năng xảy ra nhiều hơn.
Ở một diễn biến khác, hàng chục triệu người dân miền Bắc cũng sắp phải hứng chịu.
Kiểu thời tiết bất lợi kéo dài cả tháng tới.
Theo dự báo thời tiết ngày 15 tháng 4 của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Nắng nóng mở rộng khắp các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình.
Với mức nhiệt cao nhất từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 38 độ.
Trong khi đó, những nơi khác ở miền Bắc bao gồm Hà Nội và khu vực Đông Bắc Bộ.
Có nắng nhẹ nên vẫn tương đối dễ chịu, nền nhiệt tăng lên ngưỡng 33 độ C.
Ngày 16 tháng 4, nắng nóng gay gắt nhiều khả năng xuất hiện trên diện rộng ở Tây Bắc Bộ.
Một số nơi có thể trên 39 độ C.
Tại Đông Bắc Bộ, khu vực duy trì oi nóng trong 3 ngày đầu tuần.
Sau đó tăng nhiệt mạnh lên ngưỡng nắng nóng trên 35 độ C từ khoảng ngày 18 tháng 4.
Tức dịp giỗ tổ Hùng Vương 10 tháng 3 âm lịch.
Tại Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ, tuần tới thời tiết chủ đạo vẫn là nắng nóng.
Nắng nóng tại khu vực Nam Bộ vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Nhiều nơi nắng nóng gai gắt, mức nhiệt vẫn duy trì trong khoảng từ 35 đến 38 độ C.
Có nơi trên 38 độ C.
Cơ quan khí tượng cảnh báo do nắng nóng nhu cầu dùng điện tăng cao.
Nắng nóng kết hợp độ ẩm trong không khí giảm thấp có thể gây cháy rừng.
Cháy nổ hoặc hỏa hoạn trong khu dân cư.
Tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao, người dân còn có thể bị mất nước.
Kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định.
Trong một tháng tới, áp thấp nóng phía Tây hoạt động mạnh dần.
Nắng nóng diễn ra nhiều hơn tại Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Mùa mưa ở Tây Nguyên, Nam Bộ chưa có dấu hiệu bắt đầu.
Khu vực này sẽ còn xuất hiện nhiều ngày nắng nóng.
Nhiệt độ trung bình cả nước cao hơn trung bình nhiều năm từ 1 đến 2 độ C.
Riêng phía Tây Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ có nơi cao hơn từ 2 đến 3 độ C.
Lượng mưa có thể thấp hơn trung bình nhiều năm từ 20 đến 40 mm.
Đặc biệt, khu vực Tây Bắc Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến thấp hơn từ 40 đến 80 mm.